Để mang tính chất cộng đồng thì chúng tôi có thể nói một cách rất vắn tắt là như thế này.
Người ta thường nói là tăng huyết áp là kẻ giết người thầm lặng.
Và chính như vậy thì những cái dấu hiệu mà để mà gọi là từ cái dấu hiệu này mình suy ra là mình bị tăng huyết áp.
Thì nó rất là khó và chúng ta không nên chờ đợi đến những cái khi chúng ta có dấu hiệu điển hình.
Thì chúng ta mới biết mình bị tăng huyết áp.
Nói như vậy có nghĩa là không phải là bất thình lình nó đến.
Thật ra là cơ thể của chúng ta đều có những cái phản ứng trước một cái tình trạng là huyết áp của mình nó cao.
Chỉ có điều là chúng ta có nhận ra những cái dấu hiệu đó hay không.
Chúng ta có chú ý nó đến nó hay không?
Hay là chúng ta lại cho nó là bị là do một cái nguyên nhân khác.
Chúng tôi ví dụ là như thế này.
Nhiều bạn cảm thấy là đầu mình nó nặng.
Nó nhức đầu.
Nhưng mà chúng ta lại nghĩ rằng là chúng ta đi gió.
Chúng ta bị cảm lạnh.
Rồi là chúng ta bị đau cột sống.
Thế nọ thế kia.
Thì chúng ta không nghĩ rằng đấy là cái dấu hiệu căng da nặng đầu.
Đấy là biểu hiện của cái huyết áp cao.
Ví dụ như vậy.
Hoặc là chúng ta thấy rằng tự nhiên là người mình nó nóng phừng phừng.
Ti.
Mình nó đập nhanh. Thì chúng ta lại nghĩ rằng là chúng ta chắc là bị nóng quá, ví dụ như vậy.
Nhưng mà thực ra đấy là những cái dấu hiệu có thể có của tăng huyết áp.
Thế thì kinh nghiệm của chúng tôi cho thấy rằng như thế này.
Ở tuổi trung niên, đặc biệt là khi chúng ta qua tuổi 50.
Bất cứ một cái sự thay đổi nào của cơ thể chúng ta thì chúng ta đều nên kiểm tra huyết áp.
Và chỉ kiểm tra huyết áp được, đo được thì chúng ta mới biết rằng là cái huyết áp của mình cao.
Rất nhiều trường hợp mà đến với chúng tôi tư vấn là ví dụ như là tôi hồi hộp đánh trống ngực.
Tôi cảm thấy đau ngực, tôi cảm thấy đau đầu thỉnh thoảng đấy.
Thế thì nhưng mà lúc ấy chúng tôi đo huyết áp thì là cao.
Nhưng mà còn nghiêm trọng hơn nữa là có những cái trường hợp mà rất rõ.
Ràng là mình bị tăng huyết áp nhưng mà chúng ta vẫn bỏ qua.
Ví dụ như là có những trường hợp mà đột quỵ thoáng qua rồi.
Tai biến mạch não thoáng qua, đột ngột là mình không nhìn thấy gì, ví dụ như vậy.
Hoặc là tự nhiên mình cảm thấy nói khó, hoặc là tay chân mình vận động nó yếu, ví dụ như vậy.
Thì nhưng mà chúng ta cũng không nghĩ rằng là đấy là chúng ta bị đột quỵ.
Và nguyên nhân là có thể do huyết áp cao.